Thông tin liên quan đến các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm số 6 và Chi cục Đăng kiểm số 9 thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cụ thể, Hoàng Văn Duy, Giám đốc Chi cục Đăng kiểm số 9, Lê Hải Hòa, Vũ Phương Huy, Nguyễn Văn Hiền.
Đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 9, Phạm Việt Dũng, Phạm Tiến Bình, Phạm Văn Dương.
Nguyễn Văn Duẩn, Mai Ngọc Cường, Nguyễn Văn Đồng, đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 6.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng còn lại là các đối tượng môi giới bị khởi tố về tội đưa hối lộ.
Trong sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh cũng tổ chức họp báo cung cấp thông tin cho báo chí.
Về diễn biến mới trong vụ án liên quan đến các sai phạm tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về buổi họp báo trong các bản tin sau.